Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản khẩn gửi các đơn vị liên quan về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cơ sở giáo dục của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Trong việc quản lý và lên phương án điều trị cho các F là người nghiện ma túy, tâm thần bại liệt.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị phải tăng cường quản lý chặt chẽ.
Không để phát sinh thêm ca nhiễm mới tại các cơ sở cai nghiện ma túy, cơ sở bảo trợ xã hội.
Các trường hợp F là học viên đang cai nghiện ma túy, nếu có triệu chứng bệnh chuyển nặng.
Sẽ chuyển về bệnh viện giã chiến Củ Chi.
Các trường hợp F là người bệnh tâm thần chuyển về Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Hoặc bệnh viện điều trị covid mười chín tp Thủ Đức.
Đối với người bại liệt đang được quản lý tại trung tâm nuôi dưỡng bảo trợ người bại liệt Thanh Lộc.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế thành phố.
Chỉ đạo bệnh viện quận 12 tiếp tục hướng dẫn chuyên môn.
Theo dõi và chăm sóc sức khỏe cho các trường hợp f tại cơ sở.